Và mở đầu sẽ là thông tin đến từ Hải Phòng.
Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân tp Hải Phòng đã kết thúc phiên tòa xét xử 4 bị cáo nguyên là lãnh đạo và cán bộ ngân hàng thương mại.
Trung tâm trách nhiệm hữu hạn một thành viên Đại dương Ocean Bank chi nhánh Hải Phòng trong vụ án tham mô tài sản.
Chủ tọa phiên tòa đã tuyên phạt bị cáo Trần Thị Kim Chi, nguyên giám đốc Ocean Bank chi nhánh Hải Phòng, tử hình về tội tham mô tài sản.
Các bị cáo là đồng phạm với bị cáo Chi là Lê Vương Hoàng, nguyên kiểm soát viên và Nguyễn Thị Minh Huệ, nguyên trưởng phòng kế toán kho quỹ.
Nhận mức án tù trung thân cùng với tội danh trên.
Bị cáo Chu Văn Nha, nguyên thủ quỹ, lãnh án 20 năm tù.
Trong bản án, hội đồng xét xử chỉ rõ đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Hành vi của các bị cáo gây thiệt hại cho ngân hàng với số tiền lớn, làm bất ổn nền kinh tế và tạo dư luận xấu.
Theo cáo trạng, từ năm 2012 đến tháng 8 năm 2017, lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao, lợi dụng sơ hở của ngân hàng trong công tác quản lý phát hành thẻ tiết kiệm cho khách hàng.
Công tác quản lý tiền gửi tiết kiệm của khách hàng, các bị cáo trên đã nhận tiền gửi tiết kiệm của khách hàng nhưng không hoạch toán vào hệ thống quản lý của ngân hàng.
Đồng thời thực hiện tất toán khống, lập khống hồ sơ vay, cầm cố thẻ tiết kiệm của khách hàng và phát hành 109 thẻ tiết kiệm ngoài hệ thống cho 27 khách hàng.
Qua đó các bị cáo chiếm đoạt của Ocean Bank chi nhánh Hải Phòng với số tiền gần 414 tỷ đồng, gây thiệt hại cho ngân hàng số tiền hơn 9,3 tỷ đồng.
Bị cáo Chi được xác định là đối tượng cầm đầu.
Thưa quý vị, vào tối ngày 4 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã tống đạt các quyết định khởi tố, bắt giam đối với Phạm Thanh.
Tuổi, trú tại quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Theo cơ quan điều tra, Phạm Thanh đã tổ chức cho vay lãi nặng, thậm chí còn sử dụng xã hội đen để thực hiện việc đòi nợ nếu con nợ không trả lãi đúng hạn.
Một trong những nạn nhân vay nặng lãi của chủ doanh nghiệp này là bà Đào Thị Mỹ Lệ.
Ngày tám tháng 8 khi quá hẹn nhưng không trả tiền, ông Thanh buộc bà Lệ đến nhà riêng gọi xã hội đen đánh đập.
Buộc viết giấy nợ với số tiền cả gốc lẫn lãi là 122 tỷ đồng, thậm chí ép người này viết giấy bán khu biệt thự và ba lô đất lớn để trừ nợ.
Qua thăm khám tại bệnh viện, bà Lệ bị chấn thương, bị chấn động não và một số thương tích khác.
Cơ quan công an đã triệu tập Phạm Thanh làm việc và thu giữ nhiều tài liệu chứng cứ về hành vi cưỡng đoạt tài sản và cho vay lãi nặng.
Được biết, chủ doanh nghiệp này đã lợi dụng hoạt động kinh doanh để làm bình phong cho hoạt động cho vay lãi nặng trong thời gian dài.
Tiếp theo sẽ là thông tin về bắt các tụ điểm đánh bạc tại Sóc Trăng và Quảng Bình.
Bảy đối tượng đánh bạc dưới hình thức đánh bài ăn thua bằng tiền tại ấp An Phú, xã An Lạc Tây, huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng.
Đã bị các chiến sĩ phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Sóc Trăng bắt quả tang vào chiều ngày 3 tháng 9.
Tại hiện trường, lực.
Lượng công an đã lập biên bản tạm giữ 11 bộ bài, 10 xe mô tô, 13 điện thoại di động, số tiền trên 70 triệu đồng.
Cùng với một số tăng vật có liên quan. Được biết tụ điểm này do Nguyễn Ngọc Anh tổ chức khoảng 2 tháng nay.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình vừa có quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 10 bị can.
Và lệnh tạm giam 2 tháng đối với ba đối tượng liên quan về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Bằng hình thức số lô số đề qua ứng dụng Zalo hoạt động trên địa bàn huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Các đối tượng gồm Hoàng Văn Bảo, Lê Thanh Phương và Nguyễn Văn Lý, đều trú tại huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Hàng ngày, dựa vào kết quả xổ số miền Trung và miền Bắc, các thư ký đề, chụp ảnh bảng đề và gửi vào tin nhắn Zalo cho các cái đề.
Với số tiền giao dịch khoảng từ 20 đến 30 triệu đồng.
Cơ quan công an đã khám xét khẩn cấp chỗ ở đối với hai đối tượng cái đề, triệu tập 22 đối tượng liên quan, tạm giữ 150 triệu đồng.
Cùng hàng chục tài liệu liên quan đến hành vi đánh bạc.
Sáng nay ngày 5 tháng 9, gần 23 triệu học sinh trong cả nước đến trường.
Lễ khai giảng năm nay đã diễn ra ngắn gọn hơn so với mọi năm.
Học sinh bước vào năm học mới 2020-2021 với thông điệp vừa học vừa phòng chống dịch COVID-19.
Và phóng viên antv.
Đã có mặt tại một số trường trên địa bàn thủ đô Hà Nội để ghi nhận không khí ngày tựu trường.
Và công tác đảm bảo an ninh trật tự an toàn giao thông tại đây.
Giờ sáng, nhiều ngả đường tại thủ đô bắt đầu đông đúc với việc học sinh và phụ huynh đưa con đến trường.
Đâu đó vẫn xuất hiện tình trạng vi phạm giao thông như xe máy chở ba.
Không đội mũ bảo hiểm của học sinh và cả phụ huynh khi đưa con đến trường.
Trước thời điểm 7 giờ 30 phút sáng.
Khu vực cổng các trường học tấp nập phương tiện.
Giao thông trở nên khó khăn.
Dự đoán trước tình hình này, lực lượng công an phường sở tại đã tăng cường lực lượng sử dụng loa phóng thanh.
Điều tiết phân luồng, không để tình trạng ùn ứ xảy ra gây ảnh hưởng đến lễ khai giảng. Công an quận cũng như của công an phường, chúng tôi đã triển khai kế hoạch và đảm bảo về an ninh trật tự và trật tự an toàn giao thông từ khi bắt đầu khai giảng và đến khi kết thúc, triển khai lực lượng công an phường cùng với.
Của phường tại các cổng trường trên địa bàn phường từ 6 giờ 30 ngày mùng 5 tháng.
Đảm bảo về các vị trí đều có cán bộ chiến sĩ cũng như là tự quản.
Để phân luồng từ xa cũng như là các cổng trường để đảm bảo an ninh trật tự.
Với nỗ lực của lực lượng công an, gần như không có trường hợp ùn tắc giao thông.
Gây ảnh hưởng đến thời gian lễ khai giảng.
Nhà trường, giáo viên và học sinh các cấp hồ hởi náo nức tổ chức khai giảng.
Đúng như kế hoạch đã định. Công an của quận và công an của phường cũng đã đến.

lễ cháy để đảm bảo các trang thiết bị các điều kiện an toàn nhất cho học sinh trong ngày khai giảng
Ngoài ra, các trường học và lực lượng công an cơ sở cũng lên phương án để đảm bảo an ninh trật tự.
An toàn giao thông cho phụ huynh và học sinh ngay khi lễ khai giảng kết thúc.
Sự nỗ lực của nhà trường và lực lượng chức năng đã giúp ngày khai giảng trở nên ý nghĩa hơn với mỗi em học sinh.
ngoài ra các trường học và lực lượng công an cơ sở cũng lên phương án để đảm bảo an ninh trật tự
Sóc Trăng. Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Là đối tượng Sơn Lý Minh Quân, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại ấp Phú Tức, xã Phú Mỹ, huyện Mỹ Tú, tỉnh Sóc Trăng.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã.
Do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.